Nhân đại lễ Phật đản Phật lịch 2563, sáng nay ngày 7 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã đến thăm chúc mừng Hòa thượng Thích Thanh Từ, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại tỉnh Đồng Nai.
Đến thăm Hòa thượng Thích Thanh Từ, Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tại thiền viện Thường Chiếu ở xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Gửi lời hỏi thăm sức khỏe, chúc Hòa thượng Thích Thanh Từ cùng các giáo phẩm tăng ni Phật tử.
Đón mừng một mùa Phật đản an vui hạnh phúc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định, thời gian qua, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Đồng Nai.
Cũng như thiền viện Thường Chiếu luôn ủng hộ, tích cực tham gia các cuộc vận động và nhiều chương trình an sinh xã hội.
Góp phần vào sự phát triển của địa phương và đất nước.
Đại diện Thiền viện Thường Chiếu cho biết, Hòa thượng Thích Thanh Từ dù tuổi cao.
Nhưng thường xuyên đóng góp những ý kiến trong các công việc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Quan tâm đến tình hình kinh tế xã hội của địa phương, đất nước.
Đại diện Thiền viện Thường Chiếu cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và chính quyền địa phương đã quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động của Phật giáo.